Trên 80 năm hoạt động cách mạng, hơn 30 năm là Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bí thư Quân ủy Trung ương, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã có nhiều công lao to lớn và cống hiến đặc biệt xuất sắc.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc Việt Nam.
Trong đó 13 năm sống và hoạt động cách mạng tại chiến khu Việt Bắc.
Đại tướng đã để lại những dấu ấn quan trọng và tình cảm đặc biệt với đồng bào các dân tộc Việt Bắc.
Hôm qua tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm Đại tướng Võ Nguyên Giáp với chiến khu Việt Bắc.
Do Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch ba tỉnh.
Thái Nguyên, Tuyên Quang và Lạng Sơn tổ chức.
Dự lễ khai mạc có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Đại tướng Phùng Quang Thanh.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và đông đảo các đại biểu đến từ các ban ngành trung ương và Hà Nội.
Từ một thầy giáo dạy lịch sử không qua đào tạo một trường lớp quân sự.
Được người thầy vĩ đại Hồ Chí Minh lựa chọn, dìu dắt, Đại tướng Võ Nguyên Giáp trở thành người anh cả.
Đại tướng đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam, một nhà chiến lược quân sự lỗi lạc.
Một danh tướng huyền thoại của thế kỷ 20. Bác Giáp có một cái.
Đặc điểm là không bao giờ ngồi làm việc tại nhà, đi cơ quan, đi đến khắp nơi, đi đến tất cả các địa phương, cho nên thời gian làm việc với đại tướng.
Thì có lẽ là tất cả các tỉnh ở miền Nam, miền Bắc đều đại tướng đều có mặt.
Từ Tây Nguyên cho đến Đông Nam Bộ.
Cho nên là cho tôi cả lên cả Việt Bắc thăm lại tất cả các nơi.
Đối với chúng tôi thì tất cả những kỷ niệm cùng với ba tôi, cùng với đại tướng đi về vùng chiến khu.
Về những vùng căn cứ, gặp lại những người đồng đội của ông.
Và gặp lại những đồng bào đã che chở đùm bọc, thậm chí hy sinh cả tính mạng mình.
Để bảo vệ cách mạng, bảo vệ quân đội.
Thì đấy là cái tình cảm mà sâu nặng nhất, xúc động nhất.
Những hiện vật tại đây đã khái quát về cuộc đời, sự nghiệp của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Một trong những nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng.
Một vị tướng lỗi lạc tài ba, văn võ song toàn.
Thấy là cái việc làm này nó vô cùng ý nghĩa.
Tức là các ban tổ chức ấy đã làm để mà một lần nữa sẽ giới thiệu lại với người Việt Nam.
Dân tộc Việt Nam, tất cả những con người Việt Nam và thế giới biết về cái thành tích.
Cái con người của cụ đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Là một sự giáo dục lớn lắm.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa với lòng thành kính dâng lên Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Người anh cả của quân đội nhân dân Việt Nam, nhân kỷ niệm 5 năm ngày đại tướng về với đất mẹ Quảng Bình.
Ngày 4 tháng 10 năm 2013, ngày 4 tháng 10 năm 2013.
Đồng thời góp phần giáo dục lý tưởng cộng sản, đạo đức cách mạng, truyền thống yêu nước cho các thế.

Là thế hệ trẻ hôm nay.